Sau hơn một năm đối phó với dịch tả lợn châu Phi, ngày 13 tháng 3, xã Thanh Quân, huyện Như Xuân là xã cuối cùng trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa công bố hết dịch.
Tỉnh đề nghị các địa phương công bố rộng rãi việc hết dịch tả lợn châu Phi để các hoạt động sản xuất chăn nuôi sớm trở lại bình thường.
Tiếp tục tập trung chăn nuôi an toàn sinh học để tăng cường thể trạng cho đàn lợn, thực hiện tốt việc tiêm phòng, chuẩn bị sẵn sàng vật tư hóa chất để triển khai tháng tiêu độc khử trùng.
Việc tái đàn lợn phải thực hiện theo đúng quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.